Kính chào quý vị và các bạn.
Bão Doksuri đã đi vào Biển Đông và trở thành cơn bão số 2 trong mùa mưa bão năm nay.
Sáng nay, bão mạnh cấp 13, giật cấp 16 và cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 380 km về phía đông nam.
Trong thời gian tới, bão sẽ di chuyển nhanh theo hướng Bắc Tây Bắc về phía đất liền Trung Quốc và suy yếu dần.
Mặc dù bão số 2 không tác động trực tiếp lên đất liền nước ta.
Nhưng rãnh áp thấp nối với cơn bão sẽ khiến cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trời chuyển nhiều mây hơn từ ngày mai.
Mưa xảy ra giải rác và tăng hơn về lượng trong ngày 29 và ngày 30 tháng 7.
Nhiệt độ theo đó giảm dần, tiết trời mát mẻ vào dịp cuối tuần.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông trong 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời có nắng gián đoạn và nhiệt độ trên toàn khu vực sẽ giảm.
Các tỉnh duyên hải miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng trong ngày mai với nhiệt độ ở mức là 34 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 29 và ngày 30 tháng 7, mưa gia tăng thì nhiệt độ giảm dần, nắng nóng diện rộng chấm dứt.
Khu vực phía Nam đèo Hải Vân từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng cũng xảy ra rải rác ở các tỉnh.
Từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi với nhiệt độ cao nhất là từ 35 đến 36 độ trong ngày mai.
Sau đó nhiệt độ giảm dần.
Trời dịu mát hơn nhờ những cơn mưa rải rác vào lúc chiều tối.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Dự báo những cơn mưa rào và rông vẫn xuất hiện trên diện rộng.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh, kèm theo nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa rào và rông xuất hiện chủ yếu về chiều và tối, còn ban ngày vẫn có nắng yếu gián đoạn với nhiệt độ ban trưa duy trì ở mức là 27 đến 30 độ.
Các tỉnh thành miền Nam.
Mưa cũng xảy ra diện rộng, cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan có thể đi kèm trong cơn rông.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, ngày đêm dưới 33 độ.